Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam vừa gửi tới huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa 10 tấn gạo.
Nhằm chia sẻ khó khăn với nhân dân trên địa bàn huyện vùng cao biên giới này trong đợt lũ vừa qua.
Một tuần qua, Bộ đội Biên phòng luôn sát cánh đồng hành cùng đồng bào vùng thượng du Thanh Hóa.
Ứng phó khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Không chỉ tiếp tục bố trí nơi ăn trốn ở cho gần 200 nhân khẩu bị đổ nhà do mưa lũ.
Hiện các đơn vị bộ đội biên phòng huyện Mường Lát tiếp tục đồng hành cùng đồng bào các dân tộc thiểu số huyện Mường Lát.
Khắc phục hậu quả thiên tai, dần ổn định cuộc sống.
Chia sẻ thiệt hại mất mát do mưa lũ gây ra với người dân Thanh Hóa nói chung, huyện Mường Lát nói riêng.
Đảng ủy Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã trao tặng nhân dân huyện Mường Lát 10 tấn gạo, 25 tấn xăng dầu.
Cho các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa làm nhiệm vụ hỗ trợ nhân dân ứng phó, hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra.